Giá cà phê hôm nay tại khu vực Tây Nguyên tăng 300 đồng một kg, ở mức từ 31.100 đồng đến 31.500 đồng một kg.
Trong đó giá cà phê thấp nhất ghi nhận tại Lâm Đồng là 31.100 đồng một kg và cao nhất là ở tỉnh Đắk Lắk ở mức 31.500 đồng một kg.
Cà phê Việt Nam tiêu thụ nhiều nhất ở thị trường EU, chiếm 40% trong tổng lượng và 38% về tổng kim ngạch xuất khẩu cả nước.
tiếp theo là đông nam á chiếm mười ba tổng lượng và tổng kim ngạch